Vừa bị công an tỉnh Hậu Giang triệt xóa. Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã nhanh chóng bỏ chạy.
Lực lượng công an đã truy bắt được 25 đối tượng đánh bạc.
Tang vật tạm giữ gồm 6 con gà trống đá, trong đó có hai con đang mang cựa sắt.
Cuộn băng keo đã qua sử dụng, ba bộ bầu cua, một cân điện tử và một số vật dụng khác.
Ngoài ra kiểm tra trên người các đối tượng, cơ quan công an còn phát hiện tạm giữ 52 triệu đồng.
Điện thoại di động các loại. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Có khả năng xuất khẩu các kit chẩn đoán bệnh truyền nhiễm. Nội dung bài viết đề cập đến việc Việt Nam chế tạo thành công bộ sinh phẩm kit chẩn đoán COVID-19.
Việt Nam đã trở thành một trong số ít quốc gia làm chủ công nghệ này.
Bộ kit chẩn đoán này của Việt Nam đã được Tổ chức Y tế Thế giới công nhận.
Đáp ứng tiêu chuẩn chất lượng sau khi trải qua 5 vòng thử nghiệm và đánh giá nghiêm ngặt.
Với việc nhận được sự chấp thuận của các tổ chức quốc tế giúp bộ kit chuẩn đoán COVID-19 của Việt Nam.
Dễ dàng được xuất khẩu ra các nước trên thế giới.
Nhiều chuyên gia khẳng định thành công này của Việt Nam còn mở ra cơ hội.
Để các sản phẩm sinh phẩm chẩn đoán khác mang tên Made in Vietnam bước ra thị trường quốc tế.
Hà Nội tiếp tục thực hiện dừng thăm bệnh nhân điều trị tại các bệnh viện.
Thông tin này được đăng tải trên báo Điện tử Kinh tế và Đô thị.
Trước tình hình dịch Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Đặc biệt khi các biện pháp giãn cách xã hội được nới lỏng.
Sở Y tế Hà Nội đã yêu cầu các đơn vị khám chữa bệnh.
Trên địa bàn hạn chế số lượng người ra vào cơ sở y tế.
Tiếp tục thực hiện việc dừng thăm bệnh nhân đang điều trị nội trú tại các bệnh viện.
Dựa trên tình hình thực tế của mỗi đơn vị để bố trí các phòng khám sàng lọc.
Theo nguyên tắc ở khu vực bên ngoài các khối nhà chính, khối nhà nội trú.
Phòng ngừa tối đa nguy cơ lây nhiễm vào các khu bên trong.
Thưa quý vị, giữa bối cảnh dịch bệnh bùng phát xảy ra thì đã xảy ra lùm xùm.
Vụ mua sắm máy real time PCR.
Xét nghiệm covid 19 giá cao và đã có cán bộ bị khởi tố.
Điều đó cũng cho thấy cần phải đốt lò ở ngay các cấp thừa hành tại địa phương.
Báo Tuổi Trẻ đã đề cập qua bài viết có nhan đề Đạo đức công vụ đang xuống cấp.
Từ vụ nâng giá mua máy xét nghiệm COVID-19, trao đổi với Tuổi Trẻ.
Nhiều chuyên gia về chính sách công cho rằng đó là biểu hiện xuống cấp nghiêm trọng.
Của đạo đức công vụ, lòng tham của nhiều cán bộ đã lấn át nỗi sợ.
Vì tư lợi cá nhân, không ít cán bộ đã bất chấp mọi thứ để đạt được.
Mục đích trong hoạt động mua sắm công, đấu thầu công khai vẫn là biện pháp.
Tốt nhất để ngăn chặn các hành vi móc ngoặc, tham nhũng, trục lợi của các cá nhân.
Khi dùng tiền ngân sách. Vì vậy cần truy trách nhiệm hình sự đơn vị.
Thẩm định giá thiết bị khi lập dự án gói thầu mua máy xét nghiệm dịch bệnh.
Triển khai gói 62.000 tỷ đồng ứng dụng công nghệ thông tin để tiền nhanh đến tay.
Với người dân, đây là bài viết đăng tải trên báo điện tử Tiền Phong.
Đại diện Tổng công ty Bưu điện Việt Nam cho biết đơn vị này đã xây dựng xong.
Phần mềm hỗ trợ việc chi trả, các tỉnh thành phố thực hiện chỉ cần cho phép áp dụng.
Là triển khai. Theo đó thì người dân chỉ cần đăng nhập vào hệ thống để đăng ký điện tử.
Sau đó căn cứ vào các tiêu chí của các đối tượng, phần mềm sẽ lọc ra kết quả danh sách.
Bao gồm toàn bộ người dân đủ điều kiện nhận hỗ trợ. Cơ quan nhà nước có thể nắm bắt.
Được số người được hỗ trợ cập nhật theo từng giờ, từng nhóm đối tượng.
Từng khu vực xã, huyện, tỉnh, thành phố. Sau khi có được danh sách các đơn vị.
Có thể phối hợp với ngân hàng gửi tiền hỗ trợ qua tài khoản của người dân.
Với ứng dụng này thì cơ quan nhà nước sẽ giảm được nhiều công sức và thời gian.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện hỗ trợ.
Tiếp theo mời quý vị cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam với sự đồng hành.
Của biên tập viên Hoàng Trí, xin mời anh Hoàng Trí.
Xin chào biên tập viên Thế Cương, Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Trong sáng mai ngày 4 tháng 5, học sinh khối lớp 9, khối lớp 12 cùng sinh viên.
Nhiều trường tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ bắt đầu nhập học sau 2 tháng thực hiện giãn cách xã hội.
Công tác tập huấn chuẩn bị của ban giám hiệu và các tổ chức chuyên môn.
Đặc biệt là trong việc trấn an tinh thần của các em trước nhiều kỳ thi quan trọng.
Sẽ là nội dung chính của Sáng Phương Nam ngày hôm nay.
Tuy nhiên, theo hướng dẫn của Sở Giáo dục Đào tạo thành phố thì ngày đầu tiên tựu trường.
Các em sẽ được tập huấn những kỹ năng phòng chống lây nhiễm Covid-19.
Chứ chưa thực hiện việc giảng dạy.
Theo số liệu của Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm, trên địa bàn có hơn 1,3 triệu học sinh.
Cùng hơn 51 cán bộ quản lý giáo dục giáo viên.
Tuy nhiên trước mắt vào sáng thứ Hai ngày 4 tháng 5 sắp tới, chỉ có học sinh hai khối 5.
Và khối 9 trở lại lớp để được làm quen với các thủ tục, hướng dẫn bảo vệ sức khỏe.
Trước khi học chính thức, học sinh các.
Còn lại của bậc trung học cơ sở, trung học phổ thông và khối lớp 5 tiểu học sẽ bắt đầu trở lại.
Từ ngày 8 tháng 5, khởi động việc học từ ngày 11 tháng 5.
Khối mầm non được sắp xếp vận hành trở lại từ ngày 18 tháng 5 với các em lớp lá.
Và từ ngày 25 tháng 5 với các em còn lại.
Bậc đại học tại tp hcm có quyền tự chủ hơn trong thời gian tựu trường.
Phần lớn cơ sở giảng dạy cho sinh viên trở lại từ ngày 4 tháng 5.
Số ít phân bổ thời gian trở lại giảng đường của sinh viên rơi vào ngày 11 hoặc ngày 18 tháng 5.
Riêng Đại học Kinh tế Tp hcm có lịch hoạt động tại cơ sở muộn nhất vào ngày 22 tháng 6.
Dự kiến mới tập trung lớp học.
Nhà trường cho biết các kỳ thi tháng 5 và tháng 6 sẽ tổ chức trực tuyến.
Theo cách học online thời gian qua.
Học sinh sinh viên nào có nhu cầu ôn tập hoặc trao đổi kiến thức tại trường.
Phải đăng ký để ban giám hiệu sắp xếp theo các hướng dẫn giãn cách xã hội.
Cuối tháng 4, Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành bộ tiêu chí an toàn phòng dịch trong cơ sở đào tạo.
Trường học nếu kiểm tra đạt dưới 30% tổng số điểm các tiêu chí thành phần sẽ không được hoạt động.
Trong đó, điều kiện tiên quyết là phải đeo khẩu trang toàn bộ cá nhân trong khuôn viên của trường.
Cũng như là phải chuẩn bị phòng cách ly theo đúng quy định.
Theo yêu cầu của Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm, các cơ sở giảng dạy phổ thông.
Phải tập trung thầy cô và cán bộ vào ngày 2 tháng 5 vừa qua để tập huấn chung.
Cũng như làm việc tinh thần cho thời gian quay lại giảng dạy.
Trong đó quan trọng nhất là yêu cầu học sinh tuân thủ giãn cách ít nhất 1 mét. Yêu cầu giãn cách vừa qua đã.
Được điều chỉnh từ 2 m xuống 1 m đã giúp các trường dễ áp dụng hơn.
Trong bối cảnh sĩ số học sinh bậc phổ thông hiện nay đang cao. Mà lâu quá rồi các em không gặp nhau, cho nên là khi gặp lại là chắc chắn những cái hành động giao tiếp nó sẽ rất là gần gũi. Và cái đó là cái mà mình không thể nào mình chạy vô mình ngăn chặn liền, cho nên nhà trường đã có chủ động có phương án hết. Thứ nhất là ở dưới sân là có một cái bộ phận là ngay từ cửa là đo thân nhiệt.
Các em sẽ đứng theo những cái chấm xanh để trên sân trường sẵn. Chi đoàn đã có các đoàn viên hỗ trợ là kịp thời nhắc nhở ngay.
Nếu các em mà có những cái hành động giao tiếp quá gần, không an toàn cho mình.
Còn về lên lớp thì các em vào lớp thì mỗi lớp sẽ đảm bảo là mỗi em sẽ có một khoảng cách đúng như thế.
Bởi vì trường Huỳnh Khương Ninh đó là có một cái ưu điểm là cái số lượng học sinh không có đông lắm.
Cho nên là mỗi em sẽ ngồi đúng quy định.
Trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 vừa qua, tình trạng lơ là với thói quen đeo khẩu trang xuất hiện rõ nét.
Do đó, bên cạnh nguồn khẩu trang được hỗ trợ, nhà trường cho biết phía phụ huynh cũng đã đầu tư nguồn khẩu trang cho các em đến trường.
Chúng tôi đã thông báo rất kỹ phụ huynh và đồng thời cũng được sự hỗ trợ của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thì 100% học sinh được trang bị cho 9 cái khẩu trang dùng trong 3 tháng.
Chúng tôi sẽ gửi đến 100% học sinh để các em trang bị.
Nước rửa tay khô thì chúng tôi đã trang bị đầy đủ, mỗi lớp đều có một bình và các em được rửa tay thoải mái để đảm bảo.
Và thứ hai là phụ huynh lớp có một cái động tác là hỗ trợ rất là tích cực, tức là người ta đã gửi khẩu trang đến sẵn.
Và như vậy là sẽ đảm bảo là nếu như cái buổi học đó dài thì các em sẽ được thay khẩu trang hai lần.
Nếu khẩu trang giặt thì đem về lại giặt, còn nếu không các em phải thay.
Vì mục đích của trường chúng tôi là đảm bảo an toàn cho học sinh.
Học sinh, phụ huynh cũng yên tâm hơn khi mà đưa con mình trở lại về cái ngôi trường học của mình.
Sau cái thời gian phòng chống dịch bệnh như vậy.
Thì trước mắt thì chúng tôi cũng đã.
Trí cho các thầy cô, rồi giáo viên, công nhân viên.
Quản lý nhà trường là làm vệ sinh khử khuẩn trong và ngoài lớp học.
Rồi chúng tôi cũng đã bố trí cho, đã sắp xếp rồi nước uống, dụng cụ cho mỗi người.
Thì chúng tôi cũng đã chuẩn bị xong.
Coi như là về cơ sở vật chất thì trang thiết bị y tế là trường chúng tôi cũng đã đảm bảo.
Đối với bậc đại học, những trường cho toàn bộ sinh viên, cán bộ quay trở lại từ ngày 4 tháng 5.
Cũng thực hiện chia nhỏ lớp học, mở thêm các ca dạy tối để đảm bảo tiêu chí giãn cách.
Các khóa hè để sinh viên học lại, học cải thiện hoặc học vượt cũng sẽ được xếp vào cuối tuần.
Hoặc tập trung vào ca học tối, ưu tiên khoảng thời gian này cho học kỳ 2 năm 2022.
Hoạt động hướng nghiệp và các lớp tập trung ở giảng đường phải tìm cách tổ chức khác.
Ví dụ như bình thường chỉ số là khoảng trên dưới 40 thì bây giờ khoảng 20.
Thì mình cũng sẽ chia ra. Hoặc là những lớp nào cái sĩ số mà đông á.
Thì mình sẽ phải bố trí.
Những cái phòng nó tương đối là nó rộng hơn. Mình ví dụ như cái môn kinh.

Thì trước đây có thể là mình mở khoảng 3 lớp và tăng cường thêm buổi tối.
Thì mình phải mở 4 hoặc 5 lớp, ví dụ như vậy.
Là mình đều có một cái học kỳ hè là để cho sinh viên là đăng ký, thứ nhất là đăng ký học vượt.
Thứ hai là đăng ký học cải thiện và thứ ba là đăng ký học lại.
Học kỳ hè của mình thì tạm thời là mình sẽ dịch chuyển nó về những cái buổi tối.
Hoặc là cuối tuần thứ bảy, chủ nhật.
Có nghĩa rằng thay vì là đáng lẽ ra là mình sẽ học từ tháng 2 cho tới tháng 7 là kết thúc.
thì bây giờ mình sẽ học từ tháng năm cho tới tháng chín
có nghĩa là về cái khối lựa học cái tiết học cái thời gian học thì của sinh viên là không đổi
Khối lượng học, cái tiết học, cái thời gian học thì của sinh viên là không đổi. Mình chỉ dịch chuyển tịnh tiến từ cái tháng 2 mình sẽ dịch chuyển tịnh tiến tới sang tới 4 tháng 5.
Chúng tôi phải giao hoàn toàn cái quyền, cái việc mà chủ động sáng tạo.
Tình hình thực tế của cơ sở giáo dục mình.
Thì cái người hiệu trưởng, cái người chủ trường là phải chịu trách nhiệm bố trí.
Và thực hiện cái bộ tiêu chí này là như thế nào.
Và tôi cho rằng cái mục tiêu của cái bộ tiêu chí này là áp dụng để cho các em được thực hiện.
Và các cái người thầy cô là hướng dẫn và chỉ đạo cho các em thực hiện cho nó đúng.
Rồi cái sự an toàn đó, đó là một cái mục tiêu cao nhất.
Nhưng mà cái bộ tiêu chí này nó cũng giúp cho chúng tôi trong cái việc kiểm tra giám sát.
Công tác tổ chức dạy và học theo bộ tiêu chí an toàn.
Được chuẩn bị kỹ càng.
Tuy nhiên, tâm lý của học sinh và phụ huynh hiện nay thì cũng còn lo lắng.
Cho kết quả kiểm tra thi cử và thời gian tốt nghiệp.
Do đó thì đội ngũ giảng viên cũng phải tinh giản tối đa giáo trình.
Để nhằm chuyển tải kiến thức phù hợp và quỹ thời gian cho việc giảng dạy ít ỏi sắp tới.
Hạn hẹp trong quỹ thời gian là bài toán lớn nhất cho đội ngũ giảng viên.
Khi học sinh sinh viên tp hcm quay trở lại.
Bởi khi đã phải chia nhỏ lượng học sinh mỗi lần giảng dạy.
Chắc chắn giáo án không thể giữ nguyên như trong giai đoạn chưa có dịch.
Mà cần phải rút lại nội dung trọng tâm.
Bên cạnh đó, 1 đến 2 tuần đầu tiên gần như chỉ dành cho ôn tập lượng kiến thức học kỳ 1.
Vì tất cả cơ sở giáo dục nhận định việc học online các tháng vừa qua.
Chỉ mang tính chất tình thế, còn phải tính trường hợp không phải học sinh nào.
Cũng có đủ điều kiện để tiếp cận với công nghệ.
Tuy nhiên khi trở lại trường thì hiện tại nhà trường đang bắt đầu sàng lọc.
Tổng hợp lại các em đã học đầy đủ bằng hình thức trực tuyến.
Những em có thể là vắng mặt vài buổi và có thể vào một số trường hợp không học buổi nào.
Thì lúc đó mình sẽ có cái phương án là sẽ bồi dưỡng thêm cho các em.
Tức là ngay khi mà dịch bắt đầu là đã có cái triển khai cái hình thức học rồi.
Cho nên là bây giờ các em là khá là ổn vì các em vào là còn ít nhất là 4 tuần nữa.
Thì theo kế hoạch là sẽ ôn tập 1 đến 2 tuần đầu tiên tất cả những kiến thức quan trọng.
Sau đó tiếp tục triển khai và bám sát những cái chủ đề.
Để các em có thể kiểm tra các bài kiểm tra.
Định kỳ và tiến tới là kiểm tra học kỳ 2.
Riêng khối 9 thì trong quá trình các em vừa học sẽ vừa ôn thi tuyển sinh lớp 10 cho các em luôn.
Như vậy thì nói khó khăn thì nó cũng rất là khó khăn.
Nhưng mà vì mình có sự chủ động rồi cho nên những cái khó khăn đó.
Thì tập thể giáo viên cũng như trường hy vọng là giải quyết được.
Các môn học cũng đã được giảm bớt.
Rồi các bài kiểm tra thường xuyên định kỳ cũng được giảm.
Thì các hoạt động ngoại khóa khác cũng sẽ được thay đổi.
Hiện nay những hoạt động này chúng tôi tạm ngưng.
Chưa hoạt động, chúng tôi chỉ sinh hoạt những hoạt động nào nhẹ nhàng.
Thí dụ như môn thể dục thể thao.
Chúng tôi sẽ để chiếu những cái bài tập.
Những cái loại sinh hoạt mà nó an toàn qua trực tuyến.
Môn mỹ thuật cũng vậy, môn âm nhạc cũng vậy.
Chúng tôi sẽ đẩy mạnh việc dạy học trên trực tuyến.
Học sinh có thể tham khảo những cái bài dạy hay.
Những cái mỹ thuật, những cái âm nhạc ở trên trực tuyến để các em học.
Về các hoạt động khác như đoàn đội.
Thì chúng tôi cũng tổ chức cho các em những hoạt động trực tuyến thôi.
Để tránh trường hợp các em phải tập trung đông.
Và các thầy cô bộ môn cũng đang họp với nhau.
Để đưa ra cái dự án cho các bài kiểm tra của em.
Làm sao cho nó phù hợp, học đến đâu, kiểm tra đến đó.
Và một cách nhẹ nhàng, không có đánh đố, không gây khó cho học sinh.
Để các em cảm thấy tâm lý thoải mái khi học và làm bài kiểm tra.
Ở bậc đại học, thay đổi lớn nhất là thời gian thực hiện khóa luận.
Hoặc thi tốt nghiệp để tốt nghiệp cử nhân.
Bởi thực tế vừa qua, công ty và doanh nghiệp cắt giảm nhân sự.
Đã trì hoãn việc nhận chứng chỉ thực tập.
Kéo theo thời gian xét tốt nghiệp và nhận bằng.
Cũng có sự tịnh tiến nhất định.
Thông thường thì nhà trường sẽ xét tốt nghiệp vào khoảng tháng 8 hàng năm.
Nhưng mà bây giờ thì có thể là xét tốt nghiệp vào tháng 11 hàng năm.
Nhưng mà đương nhiên thì về phía nhà trường.
Thì nhà trường sẽ cố gắng hỗ trợ sinh viên.
Ví dụ như nếu mà tháng 8 mà sinh viên hoàn tất xong.
Hay gì đó thì nhà trường sẽ xét tốt nghiệp sớm nhất có thể.
Thay vì phải đợi bằng tốt nghiệp gì đó.
Thì có thể là chủ động cấp cho sinh viên những cái giấy hoàn tất.
Môn học đi xin việc làm.
Còn lễ tốt nghiệp thì thay vì ví dụ như tháng.
9 thì bây giờ phải là tháng 10, 11 ví dụ vậy.
Đến thời điểm hiện tại, Bộ Giáo dục Đào tạo.
Vẫn chưa có quyết định cuối cùng về tổ chức kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông trước sự trì hoãn tiến độ dạy.
Và học của các khối lớp.
Tuy nhiên, chính từ thực tế chưa chắc chắn này.
Bộ Giáo dục Đào tạo khuyến khích các trường dạy học ôn tập.
Ở mức đầy đủ nhất lượng nội dung như các năm trước.
Để học sinh không bỡ ngỡ khi có quyết định chính thức.
Trong dự thảo luật bảo đảm trật tự an toàn.
Giao thông đường bộ, Bộ Công an đề xuất.
Lắp camera lùi là điều kiện bắt buộc.
Với các loại ô tô khi tham gia giao thông.
Lộ trình này được thực hiện bắt đầu.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Đề xuất này ngay lập tức đã nhận được.
Sự đồng tình của dư luận.
Thực tế, việc lắp đặt camera lùi.
Đã đem lại những lợi ích thiết thực.
Không chỉ đảm bảo an toàn cho chủ phương tiện.
Mà còn giảm thiểu tai nạn giao thông.
Với những phương tiện có độ dài lớn.
Thì việc lắp camera lùi sẽ hỗ trợ.
Góc nhìn, giảm thiểu điểm mù hay gây ra tai nạn.
Như hình ảnh này, nếu như có camera lùi.
Sẽ không gây tai nạn như thế này.
Tôi cũng nhất trí là đồng ý nên phải lắp như thế.
Để cho nó cực kỳ an toàn cho lái xe.
Ví dụ như mà không có camera lùi.
Thì không bao giờ lái xe quan sát được hết đằng sau cả.
Chỉ quan sát được hai bên sườn xe thôi.
Thế nên phải lắp camera lùi.
Thì thế là tuyệt đối là an toàn.
Biện pháp chúng ta lắp đặt camera.
Hà Nội.
Thì chắc chắn là sẽ hỗ trợ tốt hơn.
Cho công tác an toàn giao thông.
Đặc biệt là cái xe khi chạy lùi.
Tôi nghĩ rằng là nếu chúng ta có thể nói rằng là.
Quy định là tất cả những ô tô.
Phải là có các cái thiết bị.
Để có thể lái xe quan sát được.
Cái không gian phía sau.
Tất cả phương án sau.
Không có không gian bù.
Thì như thế là có thể là hợp lý hơn.
Hiện nay, các loại xe ở Việt Nam có nhiều phân khúc.
Không phải loại xe nào khi đưa vào vận hành.
Có hỗ trợ lắp camera lùi.
Do đó, từ nay đến mùng 1 tháng 1 năm 2020.
Sẽ là một thời gian đủ dài.
Để xây dựng quy trình áp dụng triệt để trên toàn quốc.
Bắt kịp xu hướng chung của thế giới.
Trong việc áp dụng khoa học kỹ thuật.
Thưa quý vị, sau một thời gian dài nghỉ dịch mới đây.
Thì Hà Nội đã chính thức thông báo.
Cho học sinh trung học cơ sở.
Đến trung học phổ thông.
Sẽ được quay trở lại trường từ ngày bốn tháng 5.
Háo hức và chờ đợi.
Đến ngày được tới trường là tâm lý chung.
Của không chỉ giáo viên.
Mà còn cả của phụ huynh và học sinh.
Sau 3 tháng dài nghỉ học.
Do dịch bệnh covid mười chín.
Cô giáo Trần Kim Ngà.
Đang chuẩn bị giáo án để thứ hai tới.
Có thể lên lớp trực tiếp giảng bài cho học sinh.
Dù trong thời gian nghỉ.
Vẫn được dạy các con qua hệ thống trực tuyến.
Tuy nhiên được gặp lại học sinh.
Trực tiếp đứng trên bục giảng.
Là mong muốn không chỉ của riêng cô Ngà.
Khi mà nghe tin là sắp sửa đến.
Đầu tháng 5.
Thì được đi học.
Thì là một cô giáo thì rất là nhớ.
Các con và mong muốn là sẽ gặp được.
Các con một cách trực tiếp chứ không phải.
Qua màn hình nữa. Tâm trạng thì.
Nói chung là.
Là giáo viên lâu.
Hay là giáo viên trẻ thì đều có.
Một cái mong muốn, một cái sự háo hức.
Để đón nhận các con vào trường. Cũng giống như là.
Vào đầu năm học.
Khi mà bắt đầu khai giảng thì được gặp lại.
Các con sau một cái thời gian nghỉ rất dài.
Bà rất mong muốn.
Gặp mặt các con để thấy tình hình.
Sức khỏe của các con thế nào và cái thời gian.
Nghỉ ở trong nhà.
Thì các con đã chuẩn bị tốt cho mình như thế nào.
Trước khi vào tiếp tục.
Cái năm học. Việc đầu tiên.
Thì mình cũng phải xem lại.
Giáo án sau một thời gian nghỉ với.
Cái sự điều chỉnh chương trình của Bộ.
Thì giáo án cũng đã thay đổi.
Và kết hợp mà mình cũng nghiên cứu xem.
Chương trình trong cái thời gian học.
Tổ chức học online thì sẽ.
Mang tính chất là kế thừa theo.
Để chuẩn bị một cái giáo án phù hợp vừa để.
Ngay sau khi trở lại thì với giáo án.
Thì mình sẽ củng cố lại.
Và đồng thời đánh giá cái phần kiến thức.
Các con đã học trong thời gian các con nghỉ.
Cùng chung cảm xúc háo hức được trở lại.
Trường, ngay khi biết được sắp đi học lại.
Thảo Ly đã chuẩn bị đồ dùng học tập.
Củng cố lại kiến thức những ngày qua.
Đã học online.
Em mong là môn đầu tiên sẽ là môn văn ạ.
Bởi vì là em rất thích.
Học môn văn và em sẽ cố gắng dùng trong.
Xung phong thật nhiều.
Để có thể nhiều điểm cộng hơn.
Cùng với sự háo hức của học sinh thì.
Các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Trên địa bàn thủ đô Hà Nội cũng đang.
Tất bật hoàn thiện công tác phòng chống dịch.
Để đón học sinh quay trở lại trường.
Với phương châm an toàn là trên hết.
Trang bị đầy đủ.
Cho các con là có khẩu trang.
Dự phòng ở trong mỗi lớp và toàn trường.
Chúng tôi đã chuẩn bị được đến 1.500.
Khẩu trang dự phòng cho các con.
Đối với ở mỗi lớp thì.
Đều chuẩn bị là cái nước rửa tay.
Khử khuẩn khô và được.
Treo ở mỗi lớp rồi có.
Cái hướng dẫn rất là cụ thể.
Đối với con trong việc.
Đảm bảo khử khuẩn rồi đeo khẩu trang.
Như thế nào ở các khu vực.
Xung quanh của nhà trường, ở các khu vực.
Trung và các khu vực xung quanh.
Của nhà trường thì đảm bảo vệ sinh rất là sạch sẽ.
Hàng tuần rồi.
Từ khi các con nghỉ học.
Và chúng tôi cũng đảm bảo hàng tuần đều có vệ sinh sạch sẽ.
Và ở các khu vực chung.
Chúng tôi tăng cường thêm cái vòi nước.
Rửa tay cho các con.
Sau khối trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Trở lại trường thì ngày 11 tháng 5.
Các khối trường mầm non và tiểu học.
Cũng sẽ bắt đầu đón học sinh.
Hiện thành phố Hà Nội đã giao cho các trường.
Chủ động trong việc điều chỉnh khung giờ học.
Thực hiện tốt giãn cách, làm sao.
Để đảm bảo an toàn nhất cho các em học sinh.
Khi quay trở lại trường học.
Thưa quý vị, Covid-19.
Gây ra thiệt hại nặng nề về nhiều lĩnh vực.
Trên toàn thế giới. Và chính thực tế.
Khắc nghiệt của đại dịch đã trở thành.
Nguồn cảm hứng cho nhiều tác phẩm nghệ thuật.
Trong đó thì người họa sĩ.
Bằng bút vẽ và gam màu.
Đã tái hiện trong tranh hình ảnh.
Chân thực về những khoảnh khắc.
Và những con người trong đại dịch.
Có một người họa sĩ thì vốn là người rất yêu bóng đá.
Có những bức tranh gắn liền với hình ảnh.
Cờ đỏ sao vàng thì nay giữa mùa dịch.
Người họa sĩ ấy lại tiếp tục sáng tác.
Dành tặng những người ở tuyến đầu chống dịch.
Bằng trái tim và tấm lòng yêu Tổ quốc.
Của một người dân khi chứng kiến.
Những hy sinh vất vả của những chiến sĩ.
Trên tuyến đầu.
Mình dùng những gam màu.
Những nét cọ để khắc họa.
Những cái.
Hình ảnh những người chiến sĩ nơi tuyến đầu.
Và sau đấy là cùng với đó.
Là mình phản ánh.
Sự đoàn kết, chung sức.
Chung lòng của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân.
Muốn lan tỏa những cái hành động đẹp.
Những cái hình ảnh xúc động.
Để gửi đến tất cả mọi người.
Để cùng với đó.
Để chúng ta cùng đi đến chiến thắng cuối cùng.
Cảm động trước tấm lòng.
Của đội ngũ các y bác sĩ, công an.
Quân đội trong những ngày chiến đấu.
Với dịch bệnh covid mười chín.
Những hình ảnh đó.
Đã thôi thúc họa sĩ.
An Thắng vẽ những bức tranh.
Sơn dầu để khắc họa tinh thần.
Tri ân đội ngũ những người trên tuyến đầu.
Chống dịch. Thường xuyên.
Theo dõi báo đài, cảm nhận được.
Sự vất vả của nhiều người trong trận tuyến này.
Họa sĩ An Thắng đã tận dụng.
Thời gian toàn dân cách ly xã hội.
Để vẽ hình ảnh của những người.
Tuyến đầu chống dịch.
Điểm đặc biệt ở những bức vẽ này.
Là việc bắt được thần thái, nắm được.
Tinh thần của nhân vật.
Thế hệ cha ông ấy thì có.
thì có rất là nhiều bức tranh đẹp
Như là tiếng đàn bầu này.
Hay là những chiến sĩ hành quân ấy.
Đó thì làm cho mình rất là xúc động.
Và đến bây giờ của mình.
Thời hiện đại. Nhưng mà chúng ta.
Vừa bước vào một cuộc chiến.
Cảm xúc cũng rất là dâng trào.
Và mình cảm giác như kiểu mình cũng đang được.
Là người họa sĩ đang được sống trong.
Thời chiến của thời hiện đại này với kẻ thù Covid.
Từ bức tranh những thiên thần.
Áo trắng trước khi lên đường.
Làm nhiệm vụ đến những bức chân dung.
Những nét phác họa đại diện cho.
Đội ngũ y bác sĩ, công an, quân đội.
Và những người dân trong mùa dịch.
Đằng sau những bức vẽ này.
Hai tiếng Việt Nam luôn.
Thôi thúc bản thân người nghệ sĩ.
Và những nhân vật xuất hiện trong tranh.
Bằng hành động thể hiện lòng yêu nước.
Và quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Hai tiếng Việt Nam.
Nó quá đỗi tự hào trong trái tim của mình.
Ngay từ nhỏ và.
Sau đấy là được.
Sống cùng bóng đá.
Và xem lại lịch sử.
Những thời kháng chiến của.
Cha ông đó làm cho mình.
Trỗi dậy lao vào công việc.
Một cách quên mệt mỏi đi.
Mình cảm giác mình cũng chưa là gì cả.
Mình có thức đêm thức hôm để vẽ tranh.
Nhưng mà mình thấy với những cái sự hy sinh.
của cha ông ngày xưa thì mình
chưa là cái gì mình cảm giác đó là
nguyên nguồn động lực để cho mình
Đó là cái nguồn động lực để cho mình tiếp bước vẽ.
Là hăng say với nghề và vẽ thật nhiều những bức tranh.
Là đẹp với.
Chiến thắng Việt Nam.
Với họa sĩ An Thắng.
Khát vọng chiến thắng Việt Nam.
Giờ đây không chỉ là thể hiện trên sân cỏ.
Mà còn là khoảnh khắc chiến thắng.
Đẩy lùi dịch bệnh.
Người họa sĩ này mong rằng.
Dịp nào đó, những bức vẽ này.
Sẽ được gửi đến những nhân vật đặc biệt.
Như một cách để anh thể hiện sự.
Tri ân đến những người hùng thầm lặng.